Trong đêm nay và ngày mai, giải hội tụ nhiệt đới vẫn có trục vắt ngang qua khu vực Nam Trung Bộ nhưng hoạt động yếu hơn.
Vì thế khu vực Trung và Nam Trung Bộ vẫn có mưa nhưng cường độ giảm chỉ còn cấp mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Lượng mưa phổ biến sẽ từ 20 cho đến 40 mm, có nơi trên 50 mm trong vòng 24 h.
Mặc dù mưa ở miền Trung đã giảm, tuy nhiên do mưa đã kéo dài nhiều ngày, cường độ lại lớn nên nguy cơ về lũ quét và sạt lở đất vẫn còn.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Còn đối với các tỉnh từ Quảng Trị trở ra cho đến Thanh Hóa, mưa xảy ra ít hơn.
Chủ yếu có mưa giải rác về đêm và sáng, ban ngày mưa giảm, trời tạnh giáo.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai trên toàn khu vực hầu hết sẽ phổ biến trong khoảng là từ 27 cho đến 30 độ.
Riêng đối với khu vực Bắc Trung Bộ, về đêm và sáng trời tiếp tục xe lạnh với mức nhiệt chỉ khoảng là từ 20 cho đến 23 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai cũng chịu tác động của giải hội tụ. Vì thế trên cả hai khu vực.
Tiếp tục có mưa ở mức giải rác. Trong đó, thời điểm có mưa chính thường tập trung về chiều tối và đêm.
Cục bộ có thể xuất hiện những điểm mưa vừa, thậm chí là mưa to và rông mạnh, kèm theo lốc xoáy và gió giật.
Nhiệt độ trên các khu vực nhìn chung ít biến đổi.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng là từ 19 cho đến 28 độ, còn Nam Bộ sẽ có mức nhiệt là từ 23 cho đến 32 độ.
Trở ra với các tỉnh miền Bắc, dự báo trong đêm nay các tỉnh miền Bắc sẽ tiếp tục nằm sâu trong khối không khí lạnh tăng cường.
Vì thế toàn vùng hầu như khá ít mưa.
Về đêm và sáng trời vẫn còn rét với nhiệt độ thấp nhất chỉ trong khoảng là từ 18 cho đến 21 độ.
Riêng một số nơi thuộc núi cao, nhiệt độ có thể thấp dưới ngưỡng là 16 độ, mang đến cảm giác rét buốt.
Tuy nhiên sang ngày mai trời chuyển nắng ấm và tạnh giáo, nhiệt độ trưa chiều sẽ giao động ở mức là từ 26 cho đến 28 độ và có nơi cao hơn.
Trên biển, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng ngáp thấp đang hoạt động trên khu vực giữa Biển Đông.
Kết hợp thêm với không khí lạnh tăng cường.
Nên trong ngày và đêm nay, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Nam trở vào cho đến Khánh Hòa có mưa rào và rông.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8 với sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét và khiến cho biển động.
Và sau đây là thông tin dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.